Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức hội nghị tập huấn công tác phối hợp nhiệm vụ bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu các tỉnh phía Bắc năm 2000.
Dự hội nghị có đại diện Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng đại biểu các tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị, đại biểu các tỉnh, thành phố đã tập trung trao đổi, thảo luận về các mô hình điểm về bảo vệ môi trường ở dân cư, qua các ý kiến làm nổi bật nhiều mô hình hay, cách làm khéo để làm cơ sở nhân rộng các mô hình này ra các tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc.
Qua thực hiện các cái mô hình trong lĩnh vực bảo vệ môi trường thì chúng tôi thấy từ cái việc đó thì cái kết quả đạt được là cũng đã nâng cao được cái nhận thức của nhân dân về lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Một số nhà máy xí nghiệp hiện nay vẫn đang xả thải trực tiếp với khí thải ra môi trường. Đề nghị các cơ quan chức năng có thẩm quyền cũng trực tiếp kiểm tra giám sát và yêu cầu khắc phục cái tình trạng này.
Nước thải khu dân cư thì chúng ta tuy rằng nó rất nhỏ nhưng nếu nói như vậy khối lượng rất lớn. Cũng đề nghị nhà nước có một cái biện pháp như thế nào đó để chúng ta quy hoạch cái việc mà xây dựng hệ thống mương, thu gom cái nước thải khu dân cư này vào một chỗ để xử lý.
Lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ghi nhận những kết quả đạt được từ các mô hình mà Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc thời gian qua và cũng chỉ rõ những khó khăn, vướng mắc trong việc triển khai các mô hình tại địa phương, nêu rõ định hướng khắc phục trong công tác bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu trong thời gian tới, đồng thời yêu cầu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc tiếp tục nghiên cứu, học hỏi các mô hình hay, cách làm sáng tạo để triển khai thực hiện có hiệu quả.
Tạo sức lan tỏa trong cộng đồng dân cư, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân trong công tác bảo vệ môi trường.